Hiện nay, việc thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị về việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện và xã đang được tỉnh Bắc Kạn triển khai.
Một vấn đề mà nhiều người quan tâm đó là sau khi sắp xếp lại đơn vị hành chính cấp thôn, xã thì đội ngũ cán bộ sẽ tính toán như thế nào?
Việc bố trí cán bộ, sắp xếp công việc sao cho phù hợp là những vấn đề đang được các địa phương quan tâm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Hữu Thác là một trong 9 xã của huyện Nari, tỉnh Bắc Cạn sẽ thực hiện sắp xếp trong đợt này.
Theo đó, khi sắp xếp lại, xã sẽ hợp nhất với xã Hảo Nghĩa thành xã mới dự kiến có tên là Trần Phú.
Sau khi sắp xếp lại thì toàn bộ 18 cán bộ công chức cấp xã của xã Hữu Thác sẽ phải bố trí lại.
Trong đó khó khăn nhất là sắp xếp công việc cho đội ngũ cán bộ không chuyên trách.
Về cái khó khăn này, cán bộ không chuyên trách với lại các đoàn thể nói chung cũng là hơi khó một chút.
Bởi vì là giữa các đoàn thể này với các xã khác ấy, thì nói chung là sự đồng thuận chắc là cấp trên nó có cơ chế cho thôi.
Nhưng mà bây giờ cũng đang băn khoăn là chỗ một số ý kiến cũng đang băn khoăn là sự sắp xếp của các đoàn thể với các cán bộ không chuyên trách.
Bởi vì là cán bộ không chuyên trách vừa thực hiện nghị quyết 13 chưa được 3-4 tháng lại về là sáp nhập xã nữa thì người ta cũng băn khoăn.
Trong đợt này, toàn tỉnh Bắc Kạn dự kiến có 22 xã sẽ được sắp xếp lại.
Theo đề án, trước mắt công tác sắp xếp cán bộ sẽ là phép cộng dồn, chỉ giảm về chức danh chủ chốt nhưng tăng cấp phó.
Sau khi sắp xếp lại 22 xã trên toàn tỉnh, xã nào khuyết chức danh gì thì sẽ tiến hành sắp xếp chức danh trong xã đó trước.
Nếu dôi dư chức danh sẽ tiến hành luân chuyển trong địa bàn huyện.
Nếu trong huyện điều chuyển hết mà vẫn dôi dư thì tiếp tục xem xét hệ thống chung toàn tỉnh.
Tỉnh đã có văn bản đề nghị các xã mà được sắp xếp thì không tuyển dụng, không bổ nhiệm, không điều chuyển những cán bộ nơi khác về.
Để ta giữ nguyên để sau này ta sắp xếp đội ngũ nó không vướng.
Còn vấn đề nữa là ta xem giải quyết nghỉ theo 108.
Những ai mà sắp đến tuổi, trình độ bằng cấp không đạt chuẩn thì ta cũng thực hiện cho nghỉ theo cái quy định của Trung ương.
Có thể nói việc thực hiện thành công nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị về việc sắp xếp.
Các đơn vị hành chính cấp huyện và xã cần có sự vào cuộc từ chính cán bộ cơ sở đến người dân.
Do đó, vai trò của cán bộ ở cơ sở là rất quan trọng, quyết định đến sự thành công của quá trình sắp xếp đơn vị hành chính tại địa phương.